Thưa quý vị, sáng nay tại Bệnh viện Việt Đức, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã dự lễ phát động đăng ký hiến tặng mô tạng cứu người với tinh thần cho đi là còn mãi.
Đây là sự kiện có ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm thay đổi nhận thức của xã hội về hiến mô tạng, thắp ngọn lửa nhân ái và nhân rộng thêm những hành động cao quý, góp phần mang lại cơ hội sống cho nhiều người bệnh.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, trong hơn 30 năm qua, lĩnh vực ghép tạng đã đạt được sự tiến bộ vượt bậc, đó chính là nhờ ba nhân tố chủ yếu: chủ trương, đường lối, chính sách khuyến khích của Đảng, Nhà nước, sự nỗ lực của đội ngũ y bác sĩ, nhân viên y tế, đặc biệt là sự hy sinh cao cả của những người hiến tạng, gia đình người hiến tạng và sự đồng tình ủng hộ của nhân dân.
Thủ tướng biểu dương và cảm ơn những tấm lòng vàng, những nghĩa cử cao đẹp của những con người, những gia đình với tấm lòng hy sinh cao cả.
Đã tình nguyện hiến mô tạng một phần vô giá của cơ thể mình, người thân của mình để thắp sáng niềm tin, tiếp nối hy vọng, mở ra cơ hội sống cho nhiều người khác.
Hiện nay hơn 94% tạng ghép là từ nguồn hiến sống, tiềm ẩn nhiều nguy cơ có hại đối với sức khỏe người hiến.
Việc huy động nguồn lực và các cơ chế chính sách liên quan đến ghép tạng còn những hạn chế bất cập.
Đội ngũ chuyên gia, y bác sĩ, nhân viên y tế trong lĩnh vực ghép tạng chưa nhiều, điều kiện cơ sở vật chất, trang thiết bị chưa thực sự đầy đủ đáp ứng yêu cầu.
Thủ tướng đề nghị Bộ Y tế chủ động xây dựng kế hoạch, có chỉ tiêu cụ thể tăng số lượng người đăng ký hiến mô tạng phù hợp, rà soát hoàn thiện các cơ chế, chính sách và có những giải pháp phù hợp, kịp thời, hiệu quả để thúc đẩy các hoạt động trong lĩnh vực ghép tạng, hiến tạng.

Cảng hàng không quốc tế Nội Bài hiện là một trong ba cửa ngõ hàng không quốc tế lớn nhất, là cửa ngõ thủ đô, nơi đón tiếp nhiều đoàn khách quốc tế, nguyên thủ quốc gia, là đầu mối giao thương quan trọng của cả nước, có vai trò đặc biệt quan trọng trong hệ thống mạng cảng hàng không toàn quốc.
Theo quy hoạch tổng thể phát triển hệ thống cảng hàng không, sân bay toàn quốc thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, giai đoạn đến năm 2030, cảng hàng không quốc tế Nội Bài có công suất 60 triệu hành khách một năm.
Đến năm 2050 là 100 triệu hành khách một năm và nghiên cứu đầu tư cảng hàng không thứ hai vùng thủ đô.
Nhà ga hành khách quốc tế T2, cảng hàng không quốc tế Nội Bài với công suất 10 triệu hành khách một năm được đưa vào khai thác năm 2015.
Tuy nhiên, đến năm 2018, nhà ga đã bắt đầu quá tải, vượt công suất thiết kế nhà ga T2 theo tính toán ban đầu, khai thác 10 triệu hành khách vào năm 2020.
Do đó, việc mở rộng nhà ga T2 trong giai đoạn hiện nay để đảm bảo.
Đáp ứng kịp thời tình trạng quá tải cảng hàng không quốc tế Nội Bài là rất cần thiết.
Việc mở rộng nhà ga hành khách T2 với tính chất công việc đa dạng và phức tạp, đòi hỏi yêu cầu cao về chất lượng, công tác mở rộng thi công phải đồng bộ.
Bên cạnh đó, công trình lại thi công trong điều kiện phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các hoạt động khai thác thường xuyên tại nhà ga hiện hữu.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu thành phố Hà Nội tiếp tục chỉ đạo sát sao các ban ngành.
Huyện Sóc Sơn tiếp tục phối hợp.
Tạo điều kiện giúp đỡ chủ đầu tư, các nhà thầu thi công và các đơn vị thực hiện dự án, hoàn thành dự án đạt hiệu quả cao nhất.
Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam dưới sự chỉ đạo của Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp, sự quản lý của Bộ Giao thông Vận tải.
Phải hoàn thiện tổng thể quy hoạch sân bay Nội Bài, có tư duy đột phá, tầm nhìn chiến lược, đầu tư phân kỳ nhưng hiện đại tổng thể, theo xu thế sân bay thông minh, sân bay xanh.
Ngày 19 tháng 5 tại Thái Lan đã diễn ra nhiều hoạt động kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và làng hữu nghị Thái Việt ở tỉnh Nakhon Phanom.
Chính quyền tỉnh phối hợp với Hội Người Thái gốc Việt của tỉnh đã trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm.
Làng Hữu Nghị và khu tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh là một địa điểm du lịch mang tính lịch sử và văn hóa.
Có vai trò quan trọng trong quá trình phát triển quan hệ hữu nghị giữa Thái Lan và Việt Nam.
Trong không khí trang nghiêm, các đại biểu đã dâng hoa tưởng nhớ.
Bày tỏ lòng thành kính sâu sắc đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Việt Nam không những ở tỉnh Nakhon Phanom mà toàn Thái Lan, những người có dòng máu Việt Nam đều luôn luôn nhớ tới ngày này của Bác, và rất tự hào là mình có dòng máu Việt Nam, tự hào và là mình là con cháu của Bác Hồ và luôn luôn nhớ tới công ơn của Bác Hồ.
Vì chúng tôi được như ngày hôm nay là phải nói tới nhờ công ơn của Bác, Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Buổi lễ có phần trình diễn của kiều bào và các cháu thiếu nhi với các bài hát về quê hương đất nước, ca ngợi Bác Hồ.
Nhân dịp này, Đại sứ quán Việt Nam và lãnh đạo tỉnh Nakhon Phanom cùng các đại biểu đã trao quà tặng các học sinh tại địa phương.
Chính quyền địa phương Thái Lan cũng trao tặng 20.000 bạt để.
Việc xây dựng cổng chào Việt Nam tại Nakhon Phanom.
Tiếp nối truyền thống uống nước nhớ nguồn tốt đẹp của dân tộc.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hôm nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị chỉ đạo Công đoàn Công an Nhân dân.
Phối hợp Công đoàn Y tế Việt Nam và các đơn vị đồng hành tổ chức chương trình.
Tri ân các thương binh, bệnh binh, người có công tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Đây là chương trình nằm trong chuỗi các hoạt động tri ân của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Tại các trung tâm điều dưỡng thương binh trên cả nước trong năm.
Trong chuỗi chương trình tri ân tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng.
Ban tổ chức đã tiến hành xét nghiệm máu và triển khai các hoạt động tổ chức khám.
Tư vấn sức khỏe, siêu âm miễn phí cho 108 đồng chí là thương binh, bệnh binh, người có công.
Cái chương trình thứ nhất là khám bệnh.
Tặng quà, chữa bệnh và được nghe, được biết và được sự quan tâm của cái ngành công an là.
Chúng tôi rất là phấn khởi, vui mừng và cũng không kể hết được cái niềm sung sướng và xúc động.
Qua thực tế thì chúng tôi thấy đây là một tổ chức rất hoành tráng mà anh em tôi được thưởng thức.
Qua đây thì tôi bày tỏ lòng cảm ơn tới tất.
Cả các đồng chí trong đoàn công tác.
Luôn mạnh khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ Đảng, Nhà nước giao phó.
Thực hiện chủ trương của Đảng, chính sách của nhà nước.
Trong những năm qua, cán bộ, chiến sĩ Công an Nhân dân luôn trân trọng, ghi nhớ công ơn.
Và tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa thiết thực để tỏ lòng hiếu nghĩa bác ái.
Quý trọng đối với các thương binh, gia đình liệt sĩ và những người có công với đất nước.
Và hôm nay, Công đoàn Công an Nhân dân cũng đã tổ chức một chuỗi các hoạt động hết sức ý nghĩa.
Thăm khám bệnh.

Cho các đồng chí thương bệnh binh và đặc biệt là dành tặng một chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Để thay lời tri ân cũng như là tình cảm của cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đối với sự hy sinh xương máu, không tiếc máu xương của các đồng chí thương binh, bệnh binh.
Người có công đối với nền độc lập tự do của nước nhà.
Không chỉ tại trung tâm điều dưỡng thương binh Kim Bảng.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị cũng chủ trì hướng dẫn công an các đơn vị địa phương.
Tổ chức chuỗi hoạt động tri ân, thăm tặng quà các thương binh, bệnh binh và người có công.
tại 65 trung tâm điều dưỡng thương binh trên cả nước trong năm 2015.
Thưa quý vị và các bạn, kêu gọi đầu tư trực tuyến nhưng thực chất là những chiếc bẫy lừa đảo.
Được dựng sẵn chờ con mồi sập bẫy.
Tại sao dù đã có nhiều cảnh báo về các chiêu trò đầu tư trực tuyến?
Điển hình như đầu tư chứng khoán, đầu tư vàng, song vẫn nhiều người bị sập bẫy.
Các vụ lừa đảo này có con số thiệt hại lên rất lớn, thậm chí vài chục tỷ đồng.
Để hiểu sâu hơn về điều này, mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Đây là những hình ảnh mời gọi của các nhóm đầu tư đang nở rộ trên mạng hiện nay.
Từ chứng khoán, vàng, bitcoin hay sàn forex.
Ngoài mục đích lừa khách hàng nộp.
Tiền vào các ứng dụng ảo thì một số hình thức phổ biến khác được các nhóm này sử dụng.
Đó là lập nhóm tư vấn phân tích để thu phí, hô hào mua cổ phiếu.
Nhưng đặc điểm chung vẫn là đánh vào lòng tham, sự nhẹ dạ cả tin của các nhà đầu tư. Về cái tội phạm lừa đảo công nghệ cao ấy, thì mình có thể nói chung một cái tổng quát như thế này. Các đối tượng nhằm hết vào nhu cầu của người dân thôi. Cứ có nhu cầu gì thì các đối tượng sẽ lừa được hết.
Bây giờ ví dụ này, như là đối với cái chuyên án 107H này thì là người dân có nhu cầu chơi chứng khoán.
Phải có những người có nhu cầu về chơi chứng khoán thì mới lừa được người ta.
Mới mời được người ta vào trong những cái nhóm hội để tư vấn, để chơi con này con kia hay gì đấy.
Thì xuất phát phải là từ nhu cầu đã.
Sau khi nhà đầu tư tham gia vào nhóm Zalo hay Telegram.
Các đối tượng và thành viên trong nhóm liên tục nhắn tin gọi điện.
Để thuyết phục nhà đầu tư tham gia giao dịch đầu tư tài chính.
Cũng như mua bán tiền ảo, tiền mã hóa.
Và để tạo uy tín, thời gian đầu chúng trả hoa hồng cho các nhà đầu tư rất đúng hạn.
Thậm chí có những nhà đầu tư chim mồi liên tục khoe chiến tích chốt lời để kích thích lòng tham của nạn nhân.
Khi nạn nhân chuyển số tiền lớn thì các ứng dụng bị sập và biến mất.
Người chơi là bị hại mình đấy, là tham gia vào những cái sàn.
Sàn này là sàn do các đối tượng lừa đảo làm chủ và có thể can thiệp được lệnh.
Điều chỉnh lên xuống các mã chứng khoán, muốn cho người chơi thắng hay thua đều do là các đối tượng này hết.
Nên khi mà người chơi nạp tiền vào mấy thời gian đầu thì có thể các đối tượng cho người chơi thắng và được rút tiền.
Nhưng mà đến càng chơi sâu thì bắt đầu không cho rút nữa và đánh cháy tài khoản của khách hàng.
Chúng tôi luôn cảnh báo là để việc để lấy lại tiền gặp rất nhiều khó khăn.
Và thường thường sẽ khó hơn khi mà cái tiền đã bị các đối tượng lừa đảo thu thập được.
Sẽ ngay lập tức sẽ bằng nhiều hình thức.
Hóa thành các loại tiền, loại tài sản khác nhau, ví dụ như là tài sản ảo, tiền ảo hoặc là được chuyển ra được nước ngoài rồi.
Thì cái việc truy vết dòng tiền hiện nay còn đang gặp rất nhiều khó khăn, nên do đó việc lấy lại tài sản gần như là không thể.
Tại Việt Nam, khung pháp lý để điều chỉnh, quản lý và xử lý đối với tiền ảo, tiền mã hóa chưa cụ thể rõ ràng.
Nhằm ngăn chặn hình thức lừa đảo trên, Bộ Công an khuyến cáo người dân và nhà đầu tư cần nâng cao cảnh giác.
Không nên tin vào các lời rụ rỗ đầu tư trên không gian mạng.
Tuyệt đối không nên tham gia vào các hội nhóm đầu tư khi chưa tìm hiểu kỹ thông tin.
Trường hợp nhà đầu tư bị lừa đảo cần báo ngay cho cơ quan công an gần nhất để kịp thời xử lý.
Thưa quý vị và các bạn, để tránh trở thành con mồi của những kẻ lừa đảo.
Mỗi chúng ta trong thời đại công nghệ số hiện nay cần phải tự trang bị kiến thức, sự hiểu biết của bản thân.
Từ đó tỉnh táo trước các chiêu trò mời gọi rụ rỗ.
Đồng thời chia sẻ thông tin cảnh giác tới người thân quen, bạn bè.
Để cùng nhau đẩy lùi được nạn lừa đảo công nghệ cao.
Đang ngày một diễn biến phức tạp này.
Thưa quý vị, hôm nay một vụ cháy lớn xảy ra tại một công ty sản xuất đế giày và các phụ kiện giày.
Thuộc khu công nghiệp Sông Mây, tỉnh Đồng Nai.
Tính đến chiều cùng ngày, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Trảng Bom đã khống chế được đám cháy.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 giờ 15 phút cùng ngày.
Tại khu vực nhà xưởng trong công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sintong International bất ngờ lửa bốc cháy dữ dội.
Lúc này, một số nhân viên công ty và người dân đã dùng các vật dụng chữa cháy tại chỗ để dập lửa.
Sơ tán tài sản ra bên ngoài.
Tuy nhiên, do bên trong xưởng có nhiều thùng hóa chất, nguyên vật liệu từ nhựa, cao su.
Nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội, bao trùm khu nhà xưởng rộng gần 1.000 m2.
Cột khói đen đặc bốc cao hàng trăm mét khiến nhiều hộ dân xung quanh lo lắng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Trảng Bom đã điều nhiều xe chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tổ chức dập lửa ngăn cháy lan.
Đến khoảng 14 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Bước đầu, xác định không có thiệt hại về người, nhưng khu nhà xưởng và nhiều tài sản bên trong bị cháy rụi.
Hiện lực lượng chức năng đang khẩn trương khắc phục hậu quả vụ cháy, thống kê thiệt hại và điều tra làm rõ nguyên nhân.